Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận do công ty cổ phần Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và các quyết định tố tụng hình sự đối với 12 trường hợp về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 trường hợp gồm.
Lê Tiến Phương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xà Dương Thắng, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng, nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam, chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá. Và 5.
Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 6 trường hợp.
Nguyễn Văn Phong, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, nguyên Thường trực Hội đồng thẩm định giá đất, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Nguyễn Thanh Cho, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. 5.
Lê Nam Hưng, nguyên Phó Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Và 6.
Phạm Duy Cường, nguyên Phó trưởng phòng phụ trách phòng Kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hiện 6 bị can đều đang chấp hành án phạt tù trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một trường hợp Nguyễn Xuân Phong, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Thuận.
Ra lệnh khám xét chỗ ở đối với 6 bị can gồm Lê Tiến Phương, Xà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp, Hồ Như Hải, Lê Anh Huy và Nguyễn Xuân Phong.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, trong hai ngày 25-26 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành lệnh quyết định tố tụng hình sự theo đúng quy định của pháp luật.
Sau 4 ngày quyết liệt tổ chức các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự, Công an thành phố Nha Trang đã phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Khánh Hòa, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Truy bắt thành công nhóm nghi can người nước ngoài gây ra vụ cướp manh động vào lúc hơn 1 giờ ngày 22 tháng 4 tại cửa hàng điện thoại Hoàng Hà Mobi thuộc phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Nghi can bị bắt giữ là ba người đàn ông đều ngoài 40 tuổi, trong đó có hai nghi can mang quốc tịch Nga và một nghi can mang quốc tịch Ukraine.
Trước đó vào khoảng hơn 1 giờ ngày 22 tháng 4, nhóm nghi can trên đã dùng công cụ mở được chiếc cửa cuốn, sau đó đột nhập vào cửa hàng điện thoại Hoàng Hà Mobi nằm trên đường 2 tháng 4 thuộc phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Các đối tượng đã đánh và dùng băng dính chói nhân viên bảo vệ, sau đó cướp đi 66 điện thoại smartphone các thương hiệu và 14 tay nghe.
Đến trưa ngày 25 tháng 4, tổ trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ được ba nghi can khi chúng đang trốn tại một khách sạn ở thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây tội phạm có tổ chức có yếu tố nước ngoài hoạt động rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới với số tiền đặc biệt lớn.
Kết quả điều tra nhận thấy phương thức của nhóm này là xâm nhập vào email của các công ty đang trao đổi về giao dịch hợp đồng kinh tế, tạo email giả có tên gần tương tự chỉ khác một ký tự với email công ty đối tác của bị hại để liên lạc, nêu lý do khách quan để thay đổi tài khoản giao dịch. Đồng thời, nhóm đồng bọn ở nước ngoài chỉ đạo nhóm người ở Việt Nam thành lập nhiều công ty ma có tên giống với tên công ty đối tác để mở tài khoản ngoại tệ đô la Mỹ và tiền tệ Việt Nam.
Sau đó nhóm này.
Cung cấp số tài khoản của công ty ma để bị hại lầm tưởng và chuyển tiền.
Kết quả điều tra xác định băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người thành lập hơn 250 công ty ma nhằm mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động phạm tội như trên.
Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động vi phạm pháp luật của tiệm vàng Đức Long khoảng 13 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 13 đối tượng về các tội rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cảnh báo sau khi kiểm soát tốt vấn nạn sim giác các đối tượng lừa đảo.
Đã biến đổi hình thức bằng cách ứng dụng các mạng xã hội hoặc các cuộc gọi của bên thứ ba như Zalo, Facebook và Viber.
Vậy nên người dân cần phải tăng cường cảnh giác.
Đây là hai đối tượng chú tỉnh Quảng Trị đang có hành vi sử dụng máy vi tính xách tay, truy cập vào bốn tài khoản Facebook khác nhau để nhắn tin cho nhiều người.
Nhằm mục đích lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thì bị lực lượng công an bắt giữ. Hành vi của em là lên mạng xã hội Facebook tìm các trang Facebook người đang sinh sống ở nước ngoài, rồi sau đó lập trang giả mạo tương tự, rồi sau đó thực hiện hành.
Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vừa qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tập trung xử lý mạnh vấn nạn sim rác vì đây là công cụ phục vụ lừa đảo.
Tất cả thuê bao không có đầy đủ thông tin hoặc thông tin không chính xác sẽ bị xóa khỏi hệ thống.
Tuy nhiên, sau khi kiểm soát tốt vấn nạn sim giác, các đối tượng lừa đảo đã biến đổi hình thức bằng cách ứng dụng các mạng xã hội hoặc của bên thứ ba như Zalo, Facebook, Viber để tiếp tục lừa đảo.
Bởi chỉ qua giả quét, đơn vị này đã ngăn chặn 1.700 trang web có dấu hiệu lừa đảo, yêu cầu người dùng cung cấp các tài khoản mạng xã hội.
Nếu không ngăn chặn, sẽ có 3,1 triệu người truy cập vào những trang này, dẫn đến xác suất lừa đảo có thể rất lớn.
Trong vòng đầu năm trở lại đây thì theo ghi nhận của Cục An toàn thông tin thì có khoảng gần 4.000 phản ánh người dân liên quan các trò lừa đảo trực tuyến.
Số lượng mà người dân bị lừa đảo trực tuyến mà qua hình thức tiếp cận qua bằng cuộc gọi qua sim hay mạng viễn thông thì đã giảm đi đáng kể.
Thì bây giờ phần lớn các đối tượng đang lợi dụng các cái nền tảng OTT hay là mạng xã hội để liên hệ trực tiếp với nạn nhân, tiếp cận trực tiếp với nạn nhân để gây dựng niềm tin.
Điển hình có thể kể đến một số mạng xã hội xuyên biên giới như là Facebook hay là một số nền tảng.
YouTube, một số Twitter, Instagram, tất cả những cái công cụ có thể tiếp cận được với nạn nhân.
Thì các đối tượng lừa đảo đều có thể lợi dụng để tiếp cận nạn nhân để tạo niềm tin.
Ngoài ra các đối tượng có thể tiếp cận nhân qua hình thức gọi điện qua một số các cái ứng dụng OTT như là Viber, Signal, Telegram hay là Zalo.
Rất nhiều các cái nền tảng OTT bây giờ người dân dùng thì đều có thể bị các nạn nhân, bị các đối tượng lừa đảo lợi dụng để tiếp cận nạn nhân.
Mặc dù đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn tội phạm công nghệ hoạt động.
Tuy nhiên hiện nay, các thủ đoạn của những đối tượng xấu vẫn luôn biến đổi một cách tinh vi.
Nhằm trốn tránh sự kiểm soát của nhà mạng.
Đối với những hình thức này, lừa đảo này thì người dân nên luôn ghi nhớ một điều.
Là tất cả các cơ quan chức năng tại Việt Nam.
Thì đều không yêu cầu người dân hay là xử lý mọi vấn đề vi phạm qua cuộc gọi.
Mà đều phải xử lý trực tiếp tại cơ quan chức năng và có giấy tờ hồ sơ đàng hoàng.
Zalo, Facebook, Viber chỉ là công cụ để kết nối mọi người.
Song không phải ai cũng đáng tin cậy và nên tin theo.
Bởi chỉ một phút giây lơ là, thiếu cảnh giác.
Bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của tội phạm.
Mỗi người dân hãy luôn tỉnh táo, cảnh giác để có thể nhận diện và bảo vệ mình.
Trước những thủ đoạn đầy tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Vào ngày 27 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã hỗ trợ phát nước suối.
Khăn lạnh miễn phí cho người dân về quê trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng đã lập chốt dừng chân.
Tại khu vực xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Phát 500 chai nước suối và 300 khăn lạnh cho người dân đi xe máy.
Từ hướng tp hcm về các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã tuyên truyền hướng dẫn bà con.
Chấp hành đúng các quy định về an toàn giao thông.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn.
Lực lượng công an Sóc Trăng mong muốn mọi người dân chấp hành nghiêm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho chính mình.
Và người khác để có kỳ nghỉ lễ trong không khí vui tươi, an toàn.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Trịnh Văn Đăng sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Cầu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 47 ngày 29 tháng 10 năm 2019.
Đối với đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 4 trên 19 trên 260.
Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Và phải nhận quyết định truy nã số 04 ngày 9 tháng 8 năm 2022.
Của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Hữu Bằng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Diêm 2, xã Quảng Chính, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.